Nhất là virus có thể biến đổi với những đe dọa mới như khả năng lây truyền cao hơn, gây bệnh nặng hơn, tính nghiêm trọng cao hơn. Trong trường hợp này, vaccine kém hiệu quả hơn, khả năng khỏi bệnh và miễn dịch sẽ suy yếu nhanh chóng.
Theo đó, có thể có cần một loại vaccine mới để tiêm mở rộng, trong đó ưu tiên các nhóm dễ bị tổn thương.
Dù có kịch bản kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch COVID-19.
WHO vẫn kêu gọi các nước tăng cường giám sát để phát hiện và cảnh báo sớm những dấu hiệu thay đổi của virus.
Theo tôi, khuyến cáo của WHO vẫn chú trọng vào biện pháp tiêm chủng.
Qua đây chúng ta có thể thấy WHO chưa chắc chắn và khó dự báo được những biến đổi của SARS-CoV-2, của đại dịch COVID-19 theo hướng nào.
Những kịch bản của WHO đưa ra theo hướng các nước đã kiểm soát tốt dịch bệnh trong thời gian vừa qua.
Và đã nới lỏng các hoạt động, mở cửa du lịch và cả không yêu cầu khai báo y tế.
Song WHO vẫn cẩn trọng trước đại dịch.
Các kịch bản đưa ra đều có hướng phù hợp nhất, đặc biệt chú trọng đáp ứng bền vững.
Không bị động trước bất kỳ tình huống nào và tập trung vào sử dụng vaccine trong phòng chống dịch.
Vậy Việt Nam cần điều kiện gì về kiểm soát dịch để kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch COVID-19 trong năm 2022?
Ông Trần Đắc Phu trả lời báo giới cho hay.
Với diễn biến dịch bệnh cụ thể tại Việt Nam, cùng với hướng dẫn của WHO.
Chúng ta cần tiếp tục theo dõi các thông tin và diễn biến dịch trên thế giới, đặc biệt là những biến đổi của virus.
Ngành y tế cần có những cách thức giám sát để nắm được tình hình dịch bệnh.
Việt Nam cần có riêng những kịch bản phù hợp để đáp ứng kịp thời và không bị bất ngờ trước bất cứ diễn biến mới của dịch bệnh.
Vẫn đảm bảo thực hiện mục tiêu kép, vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế, với sức khỏe người dân được đặt lên trên hết.
Sau diễn biến dịch COVID-19 mới nhất, Việt Nam đã đưa ra hai kịch bản chống dịch.
Trong đó, có kịch bản theo hướng virus sẽ nhẹ đi và COVID-19 trở thành bệnh thông thường.
Thứ hai là dịch diễn biến trầm trọng hơn, theo đó cần tập trung vào chiến lược đáp ứng để chống dịch hiệu quả.
Việt Nam cần một giai đoạn chuyển tiếp để quan sát và theo dõi diễn biến dịch bệnh trên toàn cầu.
Để xác định dịch đi theo hướng nào và quyết định áp dụng phòng chống dịch theo kịch bản nào.
Trong giai đoạn này, chúng ta tiếp tục chiến lược thích ứng linh hoạt.
Đây là chiến lược vô cùng quan trọng khi không chỉ thích ứng linh hoạt, hiệu quả trong từng diễn biến dịch.
Mà còn trong từng kịch bản đáp ứng dịch theo sự thay đổi của virus.
Tôi muốn nhấn mạnh việc đánh giá đúng nguy cơ để đáp ứng đúng.
Bởi đánh giá nguy cơ không đúng, đáp ứng không tới, chúng ta sẽ không kiểm soát được dịch bệnh.
Thực tế trong thời gian chống dịch tại Việt Nam vừa qua, có những địa phương đáp ứng quá.
Với những biện pháp thắt chặt phong tỏa, gây ra ảnh hưởng tới hoạt động kinh tế.
WHO cũng đã cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch sởi, cũng là bệnh lây qua đường hô hấp.
Chúng ta vẫn cần thực hiện tốt các biện pháp phòng bệnh.
Trong đó, khuyến khích và đề cao phòng bệnh cá nhân như đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Bên cạnh đó, tiêm vaccine cũng cần được lưu ý, thực hiện đúng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong đó cần tiêm nhắc lại cho các đối tượng nào để đảm bảo duy trì miễn dịch.
Dù đất nước đang có những dấu hiệu hồi phục tốt sau dịch bệnh.
Thế nhưng người dân vẫn không nên chủ quan, chủ động phòng dịch và thực hiện đúng nguyên tắc chống dịch.
Để tình hình không chuyển biến xấu đi.